Mới đây, liên tiếp các vụ việc đuối nước thương tâm xảy ra như vụ việc ba học sinh lớp 4 huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk đuối nước tử vong.
Tương tự tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, bốn học sinh lớp 7 chết đuối thương tâm tại hồ Suối Cát, hai học sinh ở Bình Định bị sóng biển cuốn trôi.
Những câu chuyện đau lòng kể trên một lần nữa khiến các bậc phụ huynh phải suy nghĩ đến việc nâng cao kiến thức cũng như trang bị kỹ năng cho con em mình trước khi đưa trẻ tiếp cận mặt nước.
Trong trường hợp này, trẻ hãy thả lỏng cơ thể, áp dụng bơi ngửa hoặc hô hoán mọi người cứu giúp. Trẻ thường gặp phải là cái đuối nước bị chuột rút. Thì.